Bến xe miền Đông mới tại quận 9 thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ khánh thành đưa vào sử dụng vào dịp 30 tháng 4 năm 2020.
Sau khi giải quyết xong các thủ tục pháp lý liên quan hiện còn đang vướng mắc.
Đây là lần thứ tư dự án này phải lùi tiến độ hoàn thành.
Bến xe miền Đông mới có tổng diện tích 16 ha với tổng vốn đầu tư khoảng 4 tỷ đồng.
Khởi công từ tháng 4 năm 2017, từng được kỳ vọng sẽ đưa vào sử dụng vào dịp Tết Nguyên đán năm hai nghìn hai mươi.
Sau đó, thời gian hoàn thành lùi đến quý 1 năm 2019 và dịp mùng 2 tháng 9 năm 2019, nhưng không thành.
Hiện hạ tầng cơ bản trong bến đã xong được hơn 90%.
Dự kiến dịp 30 tháng 4 năm 2020 sẽ đưa bến xe mới đi vào hoạt động.
Việc xây dựng bến xe miền Đông mới là để đáp ứng nhu cầu đi lại ngày càng tăng cao.
Trong khi bến xe miền Đông hiện hữu tại quận Bình Thạnh đã quá tải từ nhiều năm qua.
Đồng thời sẽ góp phần kéo giảm tình trạng ùn tắc giao thông do bến xe hiện hữu nằm trong nội thành.